Tại tỉnh Hải Dương, hàng ngày rất nhiều công nhân di chuyển bằng xe ô tô đưa đón.
Chính vì vậy, các công ty sử dụng lao động đã phối hợp chặt chẽ với các công ty kinh doanh vận tải.
Thực hiện đồng bộ nhiều biện pháp phòng chống dịch COVID-19 nhằm bảo vệ sức khỏe cho người lao động.
Công ty trách nhiệm hữu hạn may Tinh Lợi hiện có khoảng 19 lao động.
Phần lớn công nhân lao động cư trú tại nhiều nơi trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Vì thế, việc phòng chống dịch bệnh COVID-19 luôn được công ty đặc biệt quan tâm.
Bây giờ phải giãn cái khoảng cách ra để cho thứ nhất ở trên xe ô tô trước là chở là khoảng là 40 người.
Theo quy định là chỉ số chở là 20 người trên một xe.
Hiện tại giờ công ty phải tăng cường thêm xe ô tô đấy, là về tăng lên thêm là tất cả là phải 46 con xe ô tô nữa.
Mới đủ là đưa cán bộ công nhân viên ở các huyện lên đây làm việc.
Cùng với việc triển khai phun tiêu độc khử trùng trên xe.
Các lái xe, phụ xe cũng được yêu cầu đeo khẩu trang trong quá trình làm nhiệm vụ.
Đồng thời tuyên truyền nhắc nhở hành.
Khách ngồi đúng khoảng cách, không chở những trường hợp công nhân không đeo khẩu trang. Công ty chúng tôi đảm bảo 100% quán triệt cho anh em lái xe 100% phải an toàn, đảm bảo đúng tốc độ.
Và thực hiện nghiêm trước lúc khởi hành các xe phải tự khử khuẩn và lúc về phải khử khuẩn. Với sự chủ động của các doanh nghiệp sử dụng lao động.
Doanh nghiệp kinh doanh vận tải đưa đón công nhân ở Hải Dương đã và đang.
Góp phần ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh COVID-19 trong cộng đồng.
Giúp cho người lao động yên tâm làm việc.